Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trưa nay áp thấp nhiệt đới trên khu vực biển Quảng Trị, Quảng Nam đã mạnh lên thành cơn bão số 5.
Trong 2 ngày tới, bão số 5 di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Về phía ven biển Bắc Bộ, sau đó thì bão đổi hướng thành Tây Tây Nam và nhiều khả năng sẽ tan dần trên biển.
Tuy nhiên, diễn biến của bão số 5 còn phức tạp, quý vị chú ý cập nhật để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ ngày mai trời chuyển nhiều mây hơn.
Có mưa rải rác ở ven biển đến ngày 20 tháng 10, sau đó thì sẽ giảm dần.
Còn lại thì có nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất phổ biến là ở dưới mức 32 độ.
Trong khi đó các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi, trời vẫn có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ, có nơi còn cao hơn.
Về đêm và sáng nhiệt độ hạ về mức thấp từ 18 cho đến 21 độ, trời lạnh.
Với các tỉnh thành ở miền Trung, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chiều tối và đêm nay còn có mưa lớn.
Diện rộng do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 5.
Sang ngày mai thì mưa giảm dần về diện và lượng.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề phòng với sạt lở đất đá, lũ quét ở vùng núi.
Còn về nhiệt độ cao nhất trưa chiều ở dưới ngưỡng là 31 độ.
Tương tự tại các tỉnh ở phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Bão số 5 di chuyển lên phía Bắc thì mưa cũng giảm nhanh tại đây.
Chỉ còn giải rác về lúc chiều tối.
Nhiệt độ vì thế mà cũng tăng nhanh, đạt mức từ 28 đến 31 độ.
Có nơi còn cao hơn ở các tỉnh thành phía nam khu vực.
Đối với khu vực Tây Nguyên, do ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió Tây Nam nên chiều tối nay còn có mưa rào và rông.
Cục bộ thì có mưa to.
Từ ngày mai gió Tây Nam suy yếu thì mưa giảm xuống diện giải rác vào chiều tối.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh thành miền Nam từ ngày mai mưa cũng giảm xuống diện giải rác vào chiều tối.
Tuy nhiên người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc.
Và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.